Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng và chức vụ Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam để điều tra tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản đối với Phạm Thị Tuyết Nhung, sinh năm 1981, giám đốc công ty cổ phần tư vấn và đầu tư Angelina.
Theo cơ quan điều tra, công ty Angelina đã dựng lên nhiều dự án ma trên đất công cộng.
Đất trong khu quy hoạch tại quận 9, quận Bình Tân, rồi quảng cáo không đúng sự thật.
Kêu gọi nhiều người ký hợp đồng góp vốn mua đất nền dự án.
Trong các hợp đồng góp vốn, công ty Angelina cam kết từ 1 đến 3 tháng sẽ thi công hạ tầng.
Sáu tháng giao đất, 12 tháng sau ký hợp đồng sẽ giao giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho khách hàng.
Tuy nhiên, quá thời điểm quy định trong hợp đồng, các khách hàng của công ty Angelina không nhận được đất.
Cũng không được hoàn tiền lẫn bồi thường như công ty này cam kết.
Ước tính số tiền công ty này lừa đảo khách hàng lên tới hàng chục tỷ đồng.
Hiện công an đang mở rộng điều tra vụ án.